Trước tình trạng những ngày qua người dân từ các tỉnh thành phố đổ về quê Sóc Trăng quá đông.
Và riêng đêm ngày 2 tháng 10 có khoảng 20.000 người dân tự phát về quê.
Khiến cho ùn tắc một đoạn quốc lộ 1.
Và để đảm bảo công tác phòng cũng như là tỉnh Sóc Trăng, 12 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Đã kiến nghị đến tổ công tác đặc biệt của chính phủ đề nghị tạm ngưng cho người dân tự về quê.
Cũng như Sóc Trăng, tại tỉnh Kiên Giang, từ chiều tối ngày 2 tháng 10 và rạng sáng ngày 3 tháng 10.
Có khoảng 5.400 người dân tự phát đi xe máy về quê. Tại chốt kiểm soát dịch và khu cách ly tập trung.
Trên địa bàn huyện Tân Hiệp, trong đêm qua đã ghi nhận gần 3.000 người dân đổ về.
Gây rất nhiều khó khăn cho công tác phân luồng, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Ở Cà Mau có hơn 1.600 người về quê bằng xe máy đã được đưa vào các khu cách ly tập trung.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, tránh nguy cơ quá tải ở các khu cách ly.
Nhất là trước tình hình người dân từ tp hcm đổ về quá nhiều.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã kiến nghị tổ công tác đặc biệt của chính phủ.
Tạm ngưng cho người dân tự phát về quê 15 ngày.
Trong thời gian này, các địa phương chuẩn bị mọi mặt và lo chu đáo cho số bà con đã về.
Sau khi ổn định sẽ xin ý kiến tiếp.